4 tháng đầu năm nay, giá xăng dầu thế giới giảm mạnh, sau đó xu hướng tăng trở lại cuối tháng 4.
Nhất là từ khi Việt Nam bước vào thời kỳ phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Và thị trường thế giới cũng có những chuyển biến tích cực.
Vì vậy các hoạt động sản xuất kinh doanh được khôi phục.
Nhu cầu hàng hóa, nhất là các mặt hàng nhiên liệu, năng lượng tăng trở lại.
Khi Việt Nam bắt đầu vào thời kỳ mới để phục hồi kinh tế.
Giá các sản phẩm xăng dầu của thế giới cũng tăng từ 69 đến trên 140%.
Mặt hàng xăng E5 thế giới tăng 140,3%, xăng RON 95 tăng trên 69%.
Tuy nhiên, xăng dầu trong nước chỉ tăng 21,8 đến 30,3%, thấp hơn so với giá tăng của thế giới.
Theo các chuyên gia, mặc dù giá xăng thế giới tăng cao.
Nhưng Việt Nam lại điều chỉnh tăng thấp hơn và điều chỉnh thành 4 lần.
Là do Việt Nam đã sử dụng quỹ bình ổn một cách linh hoạt và hợp lý.
Đặc biệt với lần điều hành gần đây nhất.
Mặt hàng xăng RON 95 trên thế giới đã tăng gần 1.800 đồng.
Thì Việt Nam trích quỹ bình ổn 900 đồng.
Như vậy giá xăng RON 95 chỉ tăng 868 đồng. Điều hành thì Liên Bộ Công Thương Tài chính thì cũng đã có tham khảo ý kiến của các chuyên gia.
Đối tượng khác và điều hành theo hướng là theo nguyên tắc là theo cái biến động của xăng dầu thế giới, tuy nhiên làm giảm thiểu sự tác động đến đời sống của người dân cũng như là hoạt động của sản xuất kinh doanh và hài hòa cái lợi ích của giữa nhà nước, người tiêu dùng và các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh. Từ nay đến cuối năm, Liên Bộ Tài chính và Công Thương và các đơn vị liên quan.
Sẽ điều hành giá xăng dầu một cách hài hòa trên tinh thần sử dụng quỹ bình ổn hợp lý.
Để bảo đảm không tăng đột biến giá xăng dầu.